Tỉnh Quảng Nam đã bố trí hai xe buýt để đón 29 học sinh sinh viên đang ở tại Đà Nẵng đăng ký về địa phương.
Trong số này có những em quê Quảng Nam đang là sinh viên của các trường cao đẳng đại học trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, mong muốn trở về với gia đình vì việc học đã tạm dừng hơn một tháng qua do tình hình dịch bệnh.
Đồng thời cũng có những em sinh sống tại Đà Nẵng có nguyện vọng vào Quảng Nam để nhập học các trường đóng tại đây.

Và bố trí em ở theo quy chế cách ly tập trung. Và sau đó ngày thứ bảy là chúng tôi lấy mẫu lần hai xét nghiệm.
Nếu tất cả âm tính thì sẽ chuyển những em cách ly tập trung này về cho các ban chỉ đạo của huyện để tiếp tục cách ly tại nhà thêm 7 ngày nữa theo đúng quy định.
Và sau đó thì các em mới đủ điều kiện nhập học.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng cho biết có gần 16.000 công dân ở các tỉnh thành phố khác ở tại Đà Nẵng.
Có nhu cầu về lại địa phương nơi cư trú cũng như rời Đà Nẵng đến các tỉnh thành phố khác để nhập học.
Phía Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có công văn gửi đến tất cả các tỉnh thành phối hợp hỗ trợ trong công tác này.
Đến nay, ngoài Quảng Nam đón học sinh sinh viên và tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức đón hơn 700 công dân gồm cả học sinh sinh viên và người lao động trở về địa phương từ ngày 22 tháng 8, thì một số tỉnh thành cũng đã lên kế hoạch cụ thể.
Đến bây giờ thì 8.
Nắm tỉnh có cái văn bản gửi cho Đà Nẵng.
Trong đó có hai tỉnh là đã đưa về rồi, ví dụ như Quảng Ngãi và Quảng Nam đưa học sinh sinh viên về.
Còn lại một số tỉnh ví dụ như là sắp tới ngày đăng ký sẽ có đón, có kế hoạch cụ thể rồi là Đắk Nông, Phú Yên, Đồng Hới, Hải Dương.
Những tin này là có văn bản phản hồi lại cho thành phố Đà Nẵng.
Bị đón.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải đề xuất mở một số tuyến tàu hỏa đưa người dân từ Đà Nẵng về các địa phương để thuận lợi cho các tỉnh thành trong việc đón và tiếp nhận.
Khi rời Đà Nẵng về lại các địa phương, tất cả các công dân đều phải thực hiện việc cách ly tập trung hoặc tại gia đình theo hướng dẫn của Sở Y tế tỉnh thành phố nơi công dân quay về.
Sáng nay, trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn phát hiện xe khách.
Biển kiểm soát 14B 02960 chạy hướng Nam Bắc đã dừng đón khách tại tuyến đường tránh Nam Hải Vân, đoạn qua địa bàn xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, trái với quy định khi vận chuyển người từ vùng có dịch Covid-19 đi qua địa phương khác.
Xe ô tô khách của nhà xe Hùng Đức có địa chỉ tại tỉnh Quảng Ninh do tài xế Dương Văn Hưng, 47 tuổi, trú tại tỉnh Hải Dương điều khiển, lưu thông trên đường tránh Nam Hải Vân, Túy Loan theo hướng Nam Bắc.
Khi đến địa phận xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang đã có hành vi đón trả khách trái quy định.
Qua kiểm tra, tài xế cho biết đón 7 hành khách đa số quê tại tỉnh Quảng Trị và Quảng Bình đang làm việc tại Đà Nẵng và lên tuyến đường tránh Nam Hải Vân để bắt xe về quê. Mặc dù chưa thực hiện các thủ tục khai báo, xét nghiệm y tế theo khuyến cáo của cơ quan chức năng.
Trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn đã phối hợp với công an xã Hòa Nhơn đưa xe về trụ sở làm việc và mời số hành khách lên xe trở lại Đà Nẵng xuống lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Thế nhưng đáng tiếc vẫn còn không ít trường hợp có tâm lý chủ quan lơ là.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bình Định.
Dù biết rằng chính quyền đang có lệnh cấm để phòng dịch Covid-19, song hàng chục thanh niên này vẫn tụ tập hát karaoke tại quán Dubai ở phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vào khuya ngày 22 tháng 8 vừa qua.
Tại thời điểm kiểm tra đột xuất, cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Định phát hiện chủ quán phục vụ cho 45 người bất chấp lệnh cấm của chính quyền.
Trước đó vài ngày, quán karaoke Thanh Trực ở phường Nhơn Phú.
Thành phố Quy Nhơn cũng bị bắt quả tang khi đang phục vụ cho 35 khách.
Mặc dù tỉnh Bình Định đã có quyết định tạm dừng các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu, trong đó có karaoke nhằm phòng ngừa dịch Covid-19, song thực tế vẫn có không ít trường hợp cố tình sai phạm từ thành thị đến vùng thôn quê.
Vì khó khăn kinh tế nên các cơ sở vẫn hoạt động chui.
Vì buông lỏng trong công tác quản lý nên để nhân viên tiếp tục vi phạm là câu trả lời chung nhất mà các chủ cơ sở đã dùng để bao biện cho sai phạm của mình.
Cũng có một bộ phận chủ quán karaoke biện bạch rằng nguyên nhân lén lút hoạt động là vì để bảo trì thiết bị âm thanh.
Rất may tất cả các trường hợp cố tình vi phạm đều đã bị phát hiện, xử lý kịp thời nhờ tai mắt của nhân dân và sự quyết tâm của các lực lượng thực thi pháp luật.
Cũng tại vì hoàn cảnh khó khăn, kinh tế khó khăn nên em cũng mở bán một ngày, em nghĩ là không sao.
Với lại thiết bị trong phòng hát đồ lâu mình không sử dụng á anh, nó sẽ bị này nọ kia.
Ngay từ khi có thông báo của chính quyền về việc tạm dừng hoạt động của dịch vụ karaoke nhằm phòng dịch.
Từ ngày 31 tháng 7 năm 2020, lực lượng công an tỉnh Bình Định đã chủ động phối hợp với các ngành chức năng tăng cường tuyên truyền.
Vận động để người dân nói chung, chủ các cơ sở kinh doanh nói riêng tự giác chấp hành, tránh trường hợp vi phạm, chống đối.
Phải bị xử lý theo quy định pháp luật.
Đến từng cái hộ kinh doanh để gì thông báo các quy định, để tuyên truyền cho các hộ kinh doanh mà tạm dừng, để yêu cầu họ tạm dừng.
Tuy nhiên trong quá trình nhắc nhở thì một số hộ vẫn cố tình hoạt động, cho nên là công an phường đã tham mưu.
Tăng cường thường xuyên kiểm tra các cơ sở dịch vụ đã tạm dừng kinh doanh để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Một bộ phận người dân, cơ sở kinh doanh ít nhiều đã có tâm lý chủ quan, chưa chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Trong khi cuộc chiến này vẫn còn kéo dài.
Do vậy, bên cạnh nỗ lực của lực lượng công an trong việc tuyên truyền, vận động và xử lý các hành vi cố tình vi phạm.
Thì rất cần ý thức cũng như sự hỗ trợ của quần chúng nhân dân.
Việc kịp thời phát hiện, tố giác có ý nghĩa quan trọng.
Giúp lực lượng chức năng sớm ngăn chặn, góp phần phòng ngừa nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Ngày 28 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Nông Văn Tú, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại tổ dân phố Tân Thành 2, phường Đồng Bẩm, thành phố Thái Nguyên về tội giết người.
Trước đó vào khoảng 20.
Giờ 5 phút ngày 26 tháng 8 tại khu vực tổ 7 phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên.
Nông Văn Tú dùng súng tự chế bắn chị Trần Thị Trang sinh năm 1987 và anh Nguyễn Tiến Tùng sinh năm 1988.
Hậu quả, chị Trang bị thương tích nặng dẫn đến tử vong, anh Tùng bị thương tại vùng ngực.
Tại cơ quan điều tra, Tú khai nhận do mâu thuẫn nợ nần với các nạn nhân.
Nên đối tượng đã hẹn chị Trang và anh Tùng tới đường Nguyễn Trung Trực thuộc tổ 7, phường Túc Duyên để giải quyết.
Quá trình trao đổi giữa hai bên đã xảy ra cãi vã, Tú đã không kiềm chế và đã dùng súng mang theo bắn bốn phát vào người chị Trang và anh Tùng.
Sau 3 giờ đồng hồ điều tra truy xét bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã bắt giữ được Tú đang trốn tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên của tỉnh Bắc Giang.
Được biết, Tú đã có một tiền án, một tiền sự về hành vi cướp tài sản và cố ý gây thương tích.
Xung quanh vụ việc mất 22 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại chi.
Văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà của thành phố Đà Nẵng.
Ngày hôm nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi có quyết định khởi tố vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã gửi văn bản.
Đề nghị các đơn vị tạm dừng giao dịch giải quyết các khoản vay của ba doanh nghiệp có liên quan.
Hiện lực lượng chức năng đã tổ chức truy xét, thu hồi được 21 trên 22 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trước đó vào ngày 26 tháng 8, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng nhận được báo cáo của Văn phòng đăng ký đất đai thành phố.
Về việc mất giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của công dân trong quá trình giải quyết thủ tục chuyển quyền sử dụng đất.
Tại chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà.
Theo điều tra, bà Dương Thị Ngọc Anh, chuyên viên chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà.
Đã tự ý giao 22 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trong các hồ sơ mình đang xử lý cho bà Đào Thị Như Lệ.
Ngay khi phát hiện sự việc này, lãnh đạo chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà đã đình chỉ công tác bà Anh.
Và chuyển hồ sơ đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Thời gian qua, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản có thêm nhiều thủ đoạn mới.
Đáng chú ý đó là các đối tượng đã làm giả giấy tờ chính căn hộ mình đi thuê.
Để bán cho người đang có nhu cầu mua nhà nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn như vậy thì một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hà Nội bắt khẩn cấp.
Vì làm giả sổ đỏ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản hàng tỷ đồng.
Có ý định mua nhà và tin tưởng chính người bạn thân.
Chị Lưu Huyền Vi không nghĩ rằng mình trở thành nạn nhân của vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tôi quen Hương năm 2015 thì cũng qua một quá trình là hai chị em chơi nhau cũng rất là thân thiết.
Thì đầu năm 2020 thì Hương có khoe.
Tôi là có một cái căn nhà ở Vinhomes Skylake phòng 3.
Thì tôi cũng có nhiều lần lên trên cái phòng đó thì cũng có gặp Hương và gia đình Hương ở đấy.
Thì đến tháng 6 thì tôi với Hương làm giấy đặt cọc mua bán nhà là 1 tỷ.
Đến tháng 8 thì khi mà tôi lên thì thấy hai người Hàn Quốc đã đang thuê nhà đó rồi.
Và người ta nói đây không phải là nhà của Hương.
Thế nên là tôi có nghi ngờ cái quyển sổ đỏ giả.
Thế nên là tôi mang lên Sở Tài nguyên và Môi trường để kiểm chứng.
Thì lên Sở Tài nguyên và Môi trường thì cũng biết đây là sổ giả.
Và cũng kết hợp với cả các anh ở bên công an thành phố Hà Nội để làm rõ vụ việc trên.
Ngay khi nhận được tin báo, đội phòng ngừa án kinh tế trong lĩnh vực nông nghiệp.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Bắt giữ đối tượng Lê Mai Hương, có hộ khẩu thường trú tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Về tội làm giả giấy tờ cơ quan nhà nước nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đất đó để tránh là người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hà Nội đang phối hợp cùng các đơn vị chức năng liên quan.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tây Ninh vừa phối hợp với Công an thị xã Hòa Thành.
bắt khẩn cấp đối tượng nguyễn anh dũng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Trú tại khu phố 3, phường 3, thành phố Tây Ninh về hành vi cướp giật tài sản.
Vào ngày 28 tháng 8, trên đường Nguyễn Chí Thanh thuộc khu phố 1.
Phường Long Hoa, thị xã Hòa Thành, Dũng đã điều khiển xe máy áp sát.
Giật sợi dây chuyền vàng của một người phụ nữ rồi chạy thoát.
Sau khi nhận được tin báo, công an đã nhanh chóng tiến hành điều tra xác định đối tượng.
Đang bán sợi dây chuyền tại một tiệm vàng ở khu phố Hiệp Hòa, phường Hiệp Tân.
Thị xã Hòa Thành nên bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Dũng khai nhận thường ngày sử dụng xe mô tô biển kiểm soát 70 H5.
Dạo quanh các tuyến đường trên địa bàn thị xã Hòa Thành, thành phố Tây Ninh.
Quan sát tìm con mồi rồi chờ lúc vắng người ra tay.
Với thủ đoạn trên, từ khoảng tháng 5 năm 2020 đến nay, Dũng đã thực hiện 19 vụ cướp giật tài sản.
Và hai vụ trộm cắp tài sản ở thị xã Hòa Thành và thành phố Tây Ninh.
Cũng với hành vi cướp giật tài sản, Trần Thị Thanh Vân sinh năm 1900.
Trú tại xã Phú An Hòa, huyện Châu Thành của tỉnh Bến Tre đã bị cơ quan cảnh sát điều.
Tra công an thành phố Châu Đốc của tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam để điều tra.
Khoảng 7 giờ 30 phút ngày 9 tháng 8 năm 2020, khi thấy bà Hà Kim Cúc sinh năm 1900.
Chạy xe đạp đi bán vé số trên đường Trưng Nữ Vương, thành phố Châu Đốc.
Vân điều khiển xe máy biển kiểm soát 70B1 43268 đến giả vờ mua vé số.
Khi bà Cúc dừng xe vừa đưa cọc vé số 38 tờ loại 10.000 đồng của công ty xổ số kiến thiết Kiên Giang.
Vân đã giật lấy cọc vé số rồi tăng ga. Anh Nguyễn Văn Tài và Phùng Thạch Vũ đang ngồi uống nước gần đó.
Nghe tiếng chi hô của bà Cúc đã đuổi và bắt giữ được Vân cùng cọc vé số vừa cướp giật được.
Giao cho cơ quan công an phường Châu Phú B.
Tại cơ quan công an, Vân đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Số lượng lớn công cụ hỗ trợ và đồ chơi nguy hiểm gồm súng tự chế, đao kiếm.
Đã bị công an tp Vinh của tỉnh Nghệ An phối hợp với một số đơn vị chức năng tiến hành tiêu hủy vào ngày 28 tháng 8.
Thời gian qua thì các đội nghiệp vụ công an thành phố Vinh đã vận động người dân giao nộp nhiều vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, đồng thời qua công tác xử lý vi phạm hành chính đã thu giữ nhiều tăng vật.
Cụ thể 100 dao kiếm, súng tự chế các loại, 1.500 đồ chơi nguy hiểm bị cấm.
Bốn bộ dụng cụ dùng để sao chiết ga trái phép, 1.600 vỏ bình ga mini và 7,2 kg pháo.
Ngay sau khi hoàn thành xong thủ tục, đội quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An.
Đã thành lập hội đồng và tiến hành tiêu hủy số lượng lớn hàng hóa trên theo đúng quy định của pháp luật.
Trước tình trạng sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ có dấu hiệu gia tăng.
Nguy hiểm hơn là các đối tượng sử dụng vũ khí trái phép để gây án, trả thù cá nhân.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã tổng kiểm tra, mở đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với loại tội phạm vi phạm pháp luật về lĩnh vực này.
Anh Dương Văn Sự, xóm Đồng Tâm, xã Động Đạt, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Là một trong số ít người đồng bào dân tộc Mông còn giữ trong nhà khẩu súng săn truyền thống.
Anh cho biết khẩu súng đã gắn bó với anh từ thời cha ông để lại, súng vừa để săn bắn, vừa để bảo vệ gia đình, mùa màng.
Khẩu súng ấy bản thân tôi thì.
Ông cha ta để lại làm vật kỷ niệm cho gia đình bản thân tôi thì tôi giữ săn, mà bây giờ chính quyền địa phương nó bảo là súng có độc hại.
Thế là bản thân tôi thì các tự lấy ra nộp cho ban chỉ huy công an chính quyền ở xã.
Hầu hết những người còn tàng trữ súng trong nhà như anh Sự đều chưa nhận thức được rằng.
Hành vi của mình là vi phạm pháp luật, dẫn đến tiềm ẩn những nguy cơ như tạo điều kiện cho tội phạm lợi dụng.
Hoặc trở thành hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Để đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ đạt kết quả tốt nhất.
Công an các đơn vị địa phương đã tổ chức các biện pháp tuyên truyền phù hợp với từng vùng miền và phong tục tập quán.
Lựa chọn thời gian, địa điểm tiếp nhận thích hợp, chọn cán bộ, đảng viên, già làng, trưởng bản.
Người có uy tín trong dòng họ và cộng đồng dân cư để vận động bà con tự giác giao nộp.
Quan tâm khuyến khích nhân dân tố giác những hành vi sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ.
Sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trái phép với cơ quan chức năng.
Chúng tôi tăng cường công tác tuyên truyền, tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Đặc biệt là các bà con nhân dân ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu vùng xa.
Qua đó là quần chúng nhân dân nhận thức rõ cái nguy hiểm của vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ đối với người dân.
Và từ đó thì người dân sẽ có ý thức trong cái việc tự giác giao nộp.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng thống kê, rà soát, lập danh sách những số đối tượng mà còn tàng trữ vũ khí.
Vật nổ công cụ hỗ trợ thì chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuyên truyền và vận động nhân dân ra giao nộp theo đúng quy định.
Với sự vào cuộc tích cực của các lực lượng, từ ngày 25 tháng 3 đến ngày 15 tháng 7 năm 2000.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã thu hồi hơn 300 khẩu súng các loại, 130 viên đạn, 8 quả lựu đạn.
Công cụ hỗ trợ, 96 vũ khí thô sơ, 157 biêu kiện có chứa linh kiện súng, v v.
Đã phát hiện đấu tranh điều tra 34 vụ, 34 đối tượng, khởi tố 4 vụ, 4 đối tượng.
Xử phạt hành chính 22 vụ, thu giữ gần 30 khẩu súng các loại, hơn 1.000 kíp nổ.
Kg thuốc nổ và nhiều loại linh kiện.
Chi tiết vũ khí khác.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn một số tồn tại.
Các đồng chí ngoài việc tuyên truyền bằng băng đĩa, tuyên truyền bằng cái hệ thống thông tin của xã, của huyện.
Thì đối với lực lượng công an xã là cần phải nắm chắc cái tình hình ở địa bàn.
Và kết hợp giữa tuyên truyền chung và tuyên truyền cá biệt đối với từng cá nhân.
Tuyên truyền cho người dân hiểu.
Về cái quy định của pháp luật là tàng trữ vũ khí quân dụng là sẽ bị xử lý hình sự, và đối với cái loại tội này thì không có án treo.
Trong giai đoạn tiếp theo của đợt cao điểm, lực lượng công an tiếp tục tham mưu, phối hợp đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Tập trung giả soát đánh giá thực trạng việc sản xuất, mua bán, tàng trữ, sử dụng vũ khí.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh xử lý các đối tượng chế tạo, tàng trữ, sử dụng, vận chuyển, mua bán trái phép vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân xin được kết thúc tại đây.